Thời điểm từ nay cho tới SEA Games 30 diễn ra tại Philippines đang đến rất gần.
Đây là lúc mà các đội tuyển của đoàn thể thao Việt Nam đang dốc sức toàn lực.
Để có thể có sự chuẩn bị tốt nhất hướng đến một kỳ đại hội thể thao thành công.
Đối với môn bắn súng là môn thế mạnh của thể thao Việt Nam.
Các vận động viên cũng đang tập trung tối đa cho giải vô địch quốc gia và hướng tới SEA Games 30.
Để gặt hái những thành công tại các đấu trường thể thao quốc tế lớn.
Đặc biệt là SEA Games 30 vào cuối năm nay, các xạ thủ Việt Nam đang bước vào giai đoạn nước rút.
Mà thước đo đánh giá phong độ là giải bắn súng vô địch quốc gia.
Đang diễn ra tại Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia Hà Nội.
Đây là giải đấu trong nước quan trọng nhất của bắn súng Việt Nam trong năm.
Do vậy, giải đấu là cơ hội tốt để ban huấn luyện đội tuyển quốc gia.
Rà soát lực lượng, tuyển chọn những vận động viên ưu tú nhất cho SEA Games.
Bây giờ là đang trong thời gian là chuẩn bị, nên là chúng tôi tập rất là căng ấy.
Các thầy, các cô coi như là bám sát sát sao để ra nhiều bài tập, nhiều phương án để cho mình vào thi đấu.
Mình gặp cái tình huống gì là mình có thể xử lý kịp thời.
Và qua cái giải đấu này cũng là một cái bước để rèn luyện, để chuẩn bị cho cái cuộc thi sắp tới.
Bắn súng là môn thể thao mang về nhiều huy chương cho đoàn thể thao Việt Nam tại các kỳ đại hội.
Tuy nhiên, tại SEA Games lần này, do nước chủ nhà cắt giảm một số nội dung thế mạnh của bắn súng Việt Nam.
Nên các vận động viên gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy vậy, ban huấn luyện và các xạ thủ vẫn đặt quyết tâm giành huy chương vàng tại kỳ đại hội.
Cái nội dung SEA Games của bắn súng ở tại SEA Games thì rất là ít.
Chúng tôi chỉ có 5 bộ huy chương.
Bộ huy chương đó mà có cỡ khoảng từ 9 đến 11 nước tham dự, đó là điều vô cùng khó khăn.
Theo như tôi đã từng trao đổi với cả các huấn luyện viên trưởng các nước.
Thì gần như là mỗi nước người ta chỉ hy vọng đạt được một huy chương đã là thành công.
Bởi lẽ cái số bộ huy chương quá ít, vì vậy là chúng ta không có cơ hội để có thể giành được nhiều huy chương tại SEA Games.
Với mục tiêu giành vàng tại SEA Games 30 cuối năm nay.
Đội tuyển bắn súng Việt Nam đang có được sự chuẩn bị khá chú đáo.
Cùng tâm lý vững vàng của các tuyển thủ đều đang có thành tích thi đấu ổn định.
Hy vọng các xạ thủ sẽ tiếp tục mang về cho thể thao Việt Nam những tấm huy chương giá trị.
Ở môn thể thao Olympic đã tạo được sự ảnh hưởng rất lớn đối với người hâm mộ thể thao nước nhà.